Một vụ vận chuyển trái phép 4,5 kg cần sa qua biên giới vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 8, tổ công tác thuộc đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ đội biên phòng An Giang tổ chức tuần tra tại khu vực biên giới.
Thì phát hiện hai đối tượng đang đi từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng bao vây truy đuổi, nhưng lợi dụng đêm tối các đối tượng bỏ lại một bao hàng và chạy sang biên giới Campuchia.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ một bao ni lông màu xanh, bên trong có 4,5 kg cần sa khô.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Gia phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ, thủ tục và xử lý theo quy định.